Nhân kỷ niệm 72 năm ngày truyền thống Quân đội Nhân dân Việt Nam, hôm nay tỉnh đoàn Ninh Bình.
Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Ninh Bình tổ chức bàn giao nhà nhân ái cho chiến sĩ Hoàng Văn Quý.
Ở xóm 3, xã Định Hóa, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình, đang công tác tại đảo Trường Sa.
Ngôi nhà nhân ái có diện tích trên 50 m hai, được xây dựng và hoàn thiện trong 3 tháng với tổng mức đầu tư.
Trên 250 triệu đồng, được bàn giao đúng ngày kỷ niệm truyền thống Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Là sự động viên kịp thời và thiết thực cho cán bộ, chiến sĩ yên tâm công tác.
Đây cũng là hoạt động góp phần chăm lo đời sống vật chất, tinh thần đối với các gia đình cán bộ.
Chiến sĩ công tác nơi tuyến đầu Tổ quốc.
Hoạt động này nằm trong chương trình thực hiện đề án 02 về việc hỗ trợ xây nhà mới cho các chiến sĩ.
Đang công tác tại đảo Trường Sa và nhà giàn DK một.
Đến nay, các cấp bộ đoàn, hội tỉnh Ninh Bình đã vận động xây dựng được mới 13 nhà nhân ái.
Cho các chiến sĩ công tác tại đảo Trường Sa.